Dự án, tập trung thực hiện các công tác trọng tâm, nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, đảm bảo an ninh các địa bàn chiến lược, tăng cường quản lý nhập cảnh, quá cảnh cư trú, triển khai các biện pháp thực hiện kéo giảm tội phạm hình sự, phòng chống ma túy, tập trung các phương án phòng cháy chữa cháy, nhất là các lễ hội, có phương án đảm bảo an toàn cho người dân. Chiều ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đồng chí trưởng cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam tại nước ngoài, nhiệm kỳ 2024-2027. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an luôn coi công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Do đó, các đồng chí trưởng cơ quan đại diện tiếp tục quán triệt sâu sắc quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về đối ngoại nói chung, đối ngoại trong lĩnh vực chính trị an ninh nói riêng.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc, vận dụng sáng tạo trường phái ngoại giao cây tre trong quan hệ với các đối tác.
Ghi nhận những bước phát triển mới của Tổng công ty Gtel, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tổng công ty Gtel, công ty Gtel Mobile tập trung lãnh đạo xây dựng Gtel Mobile có chiến lược sản xuất kinh doanh phù hợp, hiệu quả.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm phát động toàn lực lượng ủng hộ sử dụng mạng viễn thông di động của công ty Gtel Mobile để thúc đẩy các nguồn nội lực phát triển doanh nghiệp trong ngành.
Đề nghị công an các địa phương phổ biến toàn thể cán bộ chiến sĩ sử dụng sản phẩm dịch vụ của Gtel Mobile cho hoạt động nghiệp vụ và cả hoạt động bình thường trong đời sống và gia đình.
Trong tuần, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã thăm và làm việc với Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao Công an quận luôn chủ động nỗ lực trong thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thực hiện đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu đề ra trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã đến dự lễ giao nhận quân năm 2024 tại địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trực tiếp gặp gỡ, động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Chủ trì buổi làm việc với các đơn vị nhằm triển khai công tác chuẩn bị.
Các điều kiện tổ chức hội nghị những người đứng đầu cơ quan quản lý xuất nhập cảnh và lãnh sự các nước ASEAN lần thứ 27 DGICM 27 năm 2024.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu ban tổ chức và các tiểu ban giúp việc.
Cần khẩn trương chuẩn bị nội dung, xây dựng kế hoạch cụ thể chi tiết, phân công trách nhiệm rõ ràng đối với các đơn vị.
Đảm bảo hội nghị được tổ chức đáp ứng các yêu cầu đối ngoại theo chủ trương hợp tác ASEAN của Đảng và Nhà nước.
Trong tuần, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã chủ trì buổi tiếp đoàn đại biểu chức sắc chức việc trong vùng dân tộc Chăm.
Tỉnh Ninh Thuận và lễ ký kết hợp tác giữa Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam và Tập đoàn Gillette.
Chào mừng ngài Reha Denemek, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Ngài Reha Denemek tiếp tục phát huy vai trò cầu nối.
Giới thiệu Bộ Công an Việt Nam.
Các doanh nghiệp hàng đầu Thổ Nhĩ Kỳ trong lĩnh vực công nghiệp an ninh quốc phòng và thúc đẩy chuyển giao công nghệ sản xuất các vũ khí, công cụ hỗ trợ và phương tiện phục vụ công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của Việt Nam.
Trong tuần, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đã dự hội nghị tổng kết công tác nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân.
Dự lễ khởi công xây dựng 36 trụ sở làm việc công an xã tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Làm việc tại Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và dự lễ giao nhận quân tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Sáng ngày 27 tháng 2 tại quảng trường trung tâm huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai, huyện Bát Xát tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024 cho 123 tân binh là những thanh niên ưu tú của huyện lên đường nhập ngũ.
Thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của tuổi trẻ đối với quê hương, đất nước.
Tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã tặng hoa động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân, hướng tới kỷ niệm 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức hành trình về nguồn tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Pác Bó, tỉnh Cao Bằng.
Đoàn đã dâng hoa, dâng hương, thể hiện lòng thành kính và biết ơn vô hạn trước công lao vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc Việt Nam.
Sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ, những người con thân yêu đã hy sinh xương máu cho độc lập, tự do, thống nhất đất nước.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Công an tỉnh Hà Giang.
Nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhà nước và nhân dân, không ngừng tu dưỡng phẩm chất chính trị, đạo đức cách mạng theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Bác và 6 điều Bác dạy công an nhân dân.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ vững kỷ luật, kỷ cương, đoàn kết, thống nhất, đổi mới toàn diện trên các mặt công tác, xây dựng lực lượng công an Hà Giang trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang sắc bén, bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, là con em yêu quý của nhân dân.
Dịp này, đoàn đã trồng cây lưu niệm tại khu di tích lịch sử đặc biệt, thăm nơi ở và nơi làm việc của Bác Hồ tại bảng Pác Bó, xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, dịch vụ cho thuê phòng trọ cũng ngày càng mở rộng đến các khu vực nông thôn miền núi.
Dịch vụ này phát triển không chỉ mang lại thu nhập ổn định cho nhiều hộ dân mà còn góp phần giải quyết nhu cầu nhà ở cho học sinh, sinh viên và người lao động tự do.
Tuy nhiên, nếu không được quản lý tốt thì cũng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Thời gian qua, mô hình khu nhà trọ bảo đảm an ninh trật tự tại tỉnh Yên Bái đã phát huy hiệu quả.
Đều đặn hàng tháng, lực lượng công an thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái lại phối hợp với các chủ nhà trọ trên địa bàn.
Tiến hành kiểm tra, giả soát, đánh giá các nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự, mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thông qua việc kiểm tra như thế này đã giúp kịp thời hạn chế những nguy cơ, điều kiện phát sinh tội phạm.
Đồng thời cũng tuyên truyền nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật cho người dân.
Cháu thì ở Đông Cuông là cách xa thị trấn tầm khoảng 12 cây ạ.
Thì tại vì đi lại rất là khó khăn nên là cái việc ở trọ thì cháu cũng đã tìm hiểu rất là nhiều nhà trọ.
Tiêu chí của cháu là đầu tiên là phòng phải rộng rãi và thoáng mát.
Cái thứ hai là nếu mà lỡ may nó có cái rủi ro hay sự cố gì xảy ra thì phải có cái cách nào đó để mình thoát ra đấy một cách nhanh nhất.
Địa bàn thị trấn Mậu A giữ vị trí trung tâm của huyện Văn Yên.
Trong những năm qua, cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, số lượng người dân, học sinh đến thuê trọ trên địa bàn ngày càng nhiều.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự, nguy cơ xảy ra cháy nổ cũng ngày càng tăng cao.
Hiện tại thì ở công an thị trấn thì gồm khoảng là gần 60 cơ sở kinh doanh về dịch vụ cho thuê lưu trú.
Công an thị trấn Mậu A đã triển khai các biện pháp về phòng ngừa, về đảm bảo an ninh trật tự và đã xây dựng cái mô hình là khu nhà trọ đảm bảo về an ninh trật tự.
Và đã thành lập một nhóm Zalo và các thành viên trong nhóm là các chủ hộ của các cơ sở nhà trọ để thông báo.
Về các tuyên truyền về các biện pháp về đảm bảo an ninh trật tự.
Hai nữa là phòng ngừa tội phạm.
Dãy nhà trọ 7 phòng được ông Dực xây dựng cách đây gần chục năm, chủ yếu cho học sinh và người lao động ngoài địa bàn đến thuê trọ.
Thời điểm xây dựng, khu nhà trọ còn chưa bảo đảm yêu cầu về công tác phòng cháy chữa cháy.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng chưa thực sự được chú trọng.
Tuy nhiên, từ khi tham gia mô hình khu nhà trọ bảo đảm về an ninh trật tự.
Bản thân ông Dực đã được lực lượng công an hướng dẫn và chủ động xây dựng lối thoát hiểm.
Trang bị các bình bọt chữa cháy, lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh xung quanh khu vực nhà trọ.
Do vậy, tình hình an ninh trật tự luôn được bảo đảm, tạo sự yên tâm, gắn bó đối với khách thuê trọ.
Mô hình khu nhà trọ đảm bảo về an ninh trật tự được lực lượng công an thị trấn Mậu A.
Triển khai đến tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn.
Thông qua mô hình, lực lượng công an thị trấn Mộng A đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định của pháp luật.
Trong kinh doanh dịch vụ lưu trú, chú trọng thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông qua mô hình, người dân cũng đã cung cấp cho lực lượng công an hàng chục nguồn tin có giá trị.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian tới thì công an thị trấn Mậu A sẽ tiếp tục tuyên truyền đến các cơ sở nhà trọ.
Tiếp tục thực hiện đúng quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy, đăng ký tạm trú, lưu trú.
Và tuyên truyền đến các công dân về phát hiện và có thông báo đến công an thị trấn.
Về những trường hợp là có biểu hiện nghi vấn về tội phạm để phối hợp với công an thị trấn.
Giúp tăng cường về công tác nắm tình hình và đảm bảo bảo vệ an ninh trật tự.
Hiện nay, các quy định của pháp luật về đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú đã được hoàn thiện chặt chẽ và triển khai thực hiện một cách nghiêm túc.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của mình thì mỗi người dân vẫn cần nâng cao nhận thức.
Và ý thức chấp hành các quy định tại các cơ sở lưu trú, tích cực phối hợp với lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tin an ninh trật tự liên quan tới vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong vụ án này có hai bị can mang quốc tịch Trung Quốc làm việc tại ngân hàng SCB đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột hàng trăm ngàn tỷ đồng.
Hiện nay đã bỏ trốn, cơ quan công an tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ tiếp tục xử lý.

trong vụ án này có hai bị can mang quốc tịch trung quốc làm việc tại ngân hàng scb đã giúp sức cho bà trương mỹ lan rút ruột hàng trăm ngàn tỷ đồng
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8 năm hai nghìn.
Sun Henry Kajian đã ký 487 biên bản đồng ý cho 356 khách hàng nhóm của Trương Mỹ Lan.
Vay 602 khoản vay, tổng dư nợ 577.000 tỷ đồng.
Trong đó tổng giá trị tài sản đảm bảo các khoản vay là 115 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng Sun Henry Kajian và Lam Lee George đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án và tạm đình chỉ điều tra.
Vụ án, tạm đình chỉ điều tra hai bị can, khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Tại Điện Biên, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một người đàn ông mang quốc tịch Lào.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là 32.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay, tại khu vực cọc dấu 110.5 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hủy Moi, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Đang tàng trữ 32 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Sôm Bích, trú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp do Sôm Bích nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông.
Ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào mang sang Việt Nam giao cho một đối tượng không rõ danh tính.
Với tiền công là 10 triệu tiền kíp Lào.
Thông tin từ công an thành.

Trong tháng 2 vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý gần 16.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm gần 32% tổng số trường hợp vi phạm pháp luật giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong tháng 2 vừa qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử lý 15.875 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm 31,9% tổng số trường hợp vi phạm pháp luật giao thông trên địa bàn thành phố.
Xử lý 5.459 trường hợp vi phạm tốc độ.
Riêng trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán vừa qua.
Từ ngày 11 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 đã xử phạt 10.339 trường hợp vi phạm giao thông.
Trong đó 4.620 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và chạy quá tốc độ quy định là 1.712 trường hợp.
Sau những ngày nghỉ Tết, người dân quay trở lại thành phố để học tập, làm việc.
Do đó lưu lượng xe tham gia giao thông gia tăng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đội, trạm thuộc phòng.
Chủ động có kế hoạch tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong năm ngoái, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử lý 128.149 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ubnd huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa khảo sát và kiểm tra tình hình khắc phục sự cố.
Tua bin điện gió bị rơi gãy cánh quạt trên địa bàn vào ngày 1 tháng 3 vừa qua.
Lãnh đạo huyện Hòa Bình yêu cầu doanh nghiệp cần định kỳ kiểm tra.
Để đảm bảo các yếu tố kỹ thuật và hoạt động, tránh các trường hợp tương tự xảy ra trong tương lai.
Để đảm bảo an toàn tài sản của doanh nghiệp và người dân.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 3, tại trụ tua bin gió WT 08 nằm tại ấp Vĩnh Mới.
Xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình đã xảy ra sự cố rơi cánh quạt của trụ.
Bước đầu sự cố không gây thiệt hại về người, còn về tài sản chưa xác định được thiệt hại.
Hiện tại, công ty cổ phần năng lượng Hacom Bạc Liêu phối hợp cùng lãnh đạo các đơn vị.
Huy động các lực lượng phong tỏa hiện trường, khẩn trương khắc phục sự cố.
Đồng thời thành lập đoàn để xác minh, thống kê thiệt hại, làm rõ nguyên nhân.
Đây là dự án điện gió có quy mô lớn nhất trên đất liền.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long trong lĩnh vực sử dụng nguồn năng lượng sạch để sản xuất điện năng.
Thưa quý vị, Đà Nẵng có một vị trí đặc biệt quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Của khu vực miền Trung Tây Nguyên cũng như là cả nước.
Nhiệm vụ quốc phòng, an ninh và chủ quyền biển đảo luôn được chính quyền thành phố.
Và các lực lượng vũ trang đặt lên hàng đầu.
Sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên giữa Bộ đội Biên phòng thành phố và Công an thành phố Đà Nẵng.
Tại các địa phương biên giới biển đã mang lại những kết quả tích cực.
Giúp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn khu vực biên giới.
Một buổi tuần tra ở khu vực ven biển Thuận Phước.
Đơn vị bộ đội biên phòng trạm kiểm soát Thuận Phước thường xuyên phối hợp với công an phường.
Để tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, kịp thời nhận định và đưa ra những giải pháp cụ thể.
Cho công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên giới biển.
Sự chủ động nắm tình hình ở một địa bàn đặc thù đã giúp hai lực lượng biên phòng và công an.
Phối hợp xử lý kịp thời tình huống phức tạp liên quan đến an ninh biên giới quốc gia.
An ninh trật tự khu vực biên giới biển. Thì đối với những khu vực đặc thù như hiện tại ở đây là khu vực biên giới biển thì tồn tại rất nhiều những nguy cơ tiềm ẩn có mang tính.
Đặc thù riêng của khu vực như về an ninh trật tự, do đó là những cái phương pháp đảm bảo duy trì an ninh trật tự.
Cũng sẽ có những điểm riêng biệt.
Vì vậy yêu cầu phối hợp với lực lượng công an cũng có những điểm cần phải linh hoạt, sáng tạo.
Chúng tôi đã có những công tác phối hợp tuyên truyền để bà con, đặc biệt là bà con ở đây là bà con ngư dân.
Làm sao nắm hiểu được những cái về hiểu.

chúng tôi đã có những công tác phối hợp tuyên truyền để bà con đặc biệt là bà con ngư dân làm sao nắm hiểu được những điều này
Ở đây thì bản thân tôi thấy ghi nhận là có sự phối hợp chặt chẽ và sự quan tâm.
Từ những cái việc là xuống địa bàn của các đồng chí biên phòng cũng như là công an khu vực.
Thì nắm bắt rất là sát sao, rất là quan tâm đến cái đời sống của nhân dân bà con chúng tôi.
Thì đó cũng là cái tiền đề ban đầu cho tạo điều kiện tốt cho cái hoạt động khu dân cư.
Cũng như là những cái tệ nạn, giảm dần những cái tệ nạn xã hội và ổn định cuộc sống cho bà con.
Phát huy phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Những người lính biên phòng ở các địa phương có biên giới biển vẫn âm thầm với nhiệm vụ được giao.
Tổ chức phát hiện và ngăn chặn có hiệu quả tội phạm liên quan đến buôn lậu, gian lận thương mại.
Tội phạm hình sự, ma túy xảy ra trên địa bàn.
Qua đó càng củng cố hơn quan hệ phối hợp giữa lực lượng bộ đội biên phòng và lực lượng công an thành phố.
Thể hiện qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được các cấp biểu dương và khen ngợi.
Là lực lượng vũ trang trong tác đảm bảo vấn đề an ninh trật tự.
Thì chúng tôi cũng là rất là linh động trong tác thường xuyên trao đổi phối hợp về thông tin.
Đối tượng cũng như là tình hình bà con nhân dân.
Từ đó giúp cho hai lực lượng là có công tác phòng ngừa nó được tốt hơn trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là đối với tình trạng mà thanh thiếu niên vi phạm pháp luật thì sau khi sự phản ảnh.
Là được thông tin của hai chiều giữa hai bên lực lượng thì chúng tôi là phối hợp tốt hơn.
Trong thời gian tới thì Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng chúng tôi tiếp tục tham mưu cho Thành ủy, Ủy ban.
Và các ban ngành.
Có liên quan phối hợp với các ngành, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Các lực lượng công an, quân sự, thành phố huy động tối đa cái lực lượng nhân dân.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật để nhân dân hiểu và thực hiện đúng cái chức năng.
Nhiệm vụ của mình đối với Tổ quốc, đối với nhiệm vụ bảo vệ biên giới quốc gia.
Hình ảnh những chiến sĩ biên phòng trong các tổ tuần tra 8.
Vẫn lặng lẽ hàng đêm, tiền phong hỗ trợ, giúp đỡ nhân dân vùng biên giới biển ở Đà Nẵng.
Sự cống hiến âm thầm của họ đang ra sức xây dựng nền biên phòng toàn dân trong nền quốc phòng toàn dân.
Gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày một vững mạnh, vì chủ quyền biên giới, vì bình yên của thành phố biển.